Sáng nay ngày 26 tháng 9, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những thành tựu quan trọng.
Mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đồng thời đề nghị đại hội cần tập trung nghiên cứu, thảo luận thật kỹ.
Phân tích thật sâu sắc về những vấn đề còn tồn tại.
Xác định rõ nguyên nhân trách nhiệm để có giải pháp khắc phục một cách toàn diện.
Đồng bộ và hiệu quả hơn trong nhiệm kỳ tới.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị đại hội tập trung trí tuệ với tinh thần trách nhiệm cao.
Thận trọng và sáng suốt, lựa chọn bầu được Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh khóa mười năm.
Có cơ cấu hợp lý, bảo đảm tính kế thừa, liên tục phát triển.
Tạo ra một tập thể thực sự đoàn kết, vững mạnh, thống nhất.
bảo đảm thực hiện thắng lợi nghị quyết của đại hội.